Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình cầu truyền hình với chủ đề Bản hùng ca mùa xuân, chân trần chí thép.
Nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968 và 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Đến sự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các nhân chứng lịch sử và các cán bộ lão thành cách mạng qua các thời kỳ.
Chương trình diễn ra tại ba điểm cầu truyền hình, Hội trường Thống nhất, khu tưởng niệm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.
Tại xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh và khu sinh hoạt văn hóa đa năng tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Chương trình đã nêu bật tinh thần bất khuất, ý chí quật cường, lòng dũng cảm vô biên và những tấm gương sáng ngời.
Của các chiến sĩ biệt động, an ninh, các chiến sĩ quân giải phóng, sự đấu tranh anh dũng, mưu trí, sáng tạo, bản lĩnh, kiên cường của dân tộc.
Đồng thời, khán giả có dịp gặp gỡ những nhân vật từng tham gia chiến đấu trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 19.
Hiểu thêm về tinh thần quyết chiến, quyết thắng, mưu trí, dũng cảm và sự hy sinh anh dũng của các chiến sĩ đã ngã xuống.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc và sự cưu mang đùm bọc của nhân dân.
Chương trình có sự tham gia của gần 650 nghệ sĩ và diễn viên, đặc biệt có sự góp mặt của các ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng.
Với những hoạt cảnh, ca khúc đi cùng năm tháng như Đường chúng ta đi, Dậy mà đi, Tự nguyện, Qua sông, Dáng đứng Việt Nam.
Cung đàn mùa xuân, Hát mãi khúc quân hành, Giai điệu tổ quốc, vân vân đã gây ấn tượng sâu sắc và xúc động trong lòng người xem.